Trời khá oi nóng vào khoảng thời gian giữa trưa đến đầu giờ chiều.
Nhưng từ chiều tối mai, một khối không khí lạnh sẽ di chuyển xuống nước ta với cường độ khá mạnh.
Từ trưa và chiều mai miền Bắc sẽ chuyển mây nhiều.
Và từ chiều mai, vùng núi phía Bắc sẽ có mưa rào và dông.
Đến tối và đêm mai mưa sẽ lan tới vùng đồng bằng Trung du Bắc Bộ.
Theo sự di chuyển của không khí lạnh.
Trong 2 ngày tiếp sau, không khí lạnh dồn xuống mạnh hơn.
Bắc Bộ nằm trong khối không khí lạnh khô, mưa giảm dần.
Đến sáng ngày 30 tháng 10 ở vùng đồng bằng và Hà Nội.
Nhiệt độ giảm còn khoảng từ 20 đến 22 độ, trong khi đó vùng núi còn dưới 20 độ.
Trong ngày hôm nay và ngày mai, thời tiết ở các tỉnh thành ven biển miền Trung.
Từ Thanh Hóa trở vào cho tới Thừa Thiên Huế chưa có nhiều thay đổi.
Ban ngày trời phổ biến có mây thay đổi đến nhiều mây, mưa rào và dông chỉ xuất hiện vài nơi.
Nhiệt độ miền Trung còn cao từ 32 đến 34 độ.
Nhưng đến gần sáng vào ngày 30 tháng 10, khi có tác động của không khí lạnh.
Sẽ gây mưa diện rộng cho khắp Thanh Hóa cho tới Thừa Thiên Huế.
Với lượng mưa phổ biến từ 10 đến 30 mm, có nơi trên 50 mm.
Vùng thấp nối với rãnh thấp suy yếu đi khiến cho mưa rào và dông giảm đáng kể.
Trên các tỉnh thành Nam Bộ trong ngày hôm nay và chỉ còn xuất hiện rải rác ở miền Tây Nam Bộ.
Tuy nhiên, lượng mưa sẽ không nhiều.
Hôm nay nhiệt độ ở khu vực Tây Nguyên và miền Tây Nam Bộ trong khoảng từ 29 đến 32 độ.
Trong khi đó miền Đông sẽ có nắng nhiều hơn, nhiệt độ nhích dần lên mức từ 30 đến 33 độ.
Từ đêm ngày 29 tháng 10 do.
Ảnh hưởng của gió mùa đông bắc hoạt động mạnh, ở vịnh Bắc Bộ, khu vực Bắc Biển Đông.
Trong đó có vùng huyện đảo Hoàng Sa sẽ có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Khiến biển động mạnh, vì thế bà con ngư dân cần hết sức lưu ý đề phòng.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.